Quận nội thành có 26 cơ sở với hệ thống các trường đại học cao đẳng này, hiện có tới khoảng 660.000 sinh viên tới từ nhiều tỉnh thành.
Số lượng sinh viên này cũng gây áp lực lớn lên hệ thống hạ tầng xã hội, hạ tầng giao thông của thủ đô.
Theo Tổng công ty Tư vấn Thiết kế Giao thông Vận tải, trên nhiều tuyến đường, nút giao thông tại Hà Nội, mật độ phương tiện lưu thông đã quá tải thiết kế mặt đường từ 3 đến 4 lần.
Riêng các tuyến đường như Lê Văn Lương, Láng, Phạm Hùng, giờ cao điểm đã vượt tới 22 lần so với thiết kế và vẫn đang tiếp tục tăng lên.
Trong khi đó, việc di rời các trường đại học ra khỏi nội đô dù đã bắt đầu từ gần 10 năm trước, nhưng cho đến nay vẫn dậm chân tại chỗ.
Với việc số lượng sinh viên liên tục tăng lên, riêng lượng phương tiện giao thông tại nội đô Hà Nội mỗi năm đã tăng từ 18 tới 20%, gây áp lực lớn lên hạ tầng giao thông.
Cùng với đó là áp lực lên hạ tầng xây dựng, hạ tầng xã hội và nhiều hệ lụy khác.
Đây là đoạn đường Chùa Bộc, nơi tập trung một số trường đại học như Đại học Y Hà Nội, Đại học Thủy Lợi, Đại học Công đoàn hay Học viện Ngân hàng.
Ngày hai lần, vào giờ cao điểm, đoạn đường này liên tục xảy ra tắc nghẽn giao thông.
Thậm chí kéo dài trong nhiều giờ liền.

Lần mà đèn đỏ.

Thì nó tắc không thể tưởng tượng nổi, tắc.

lượng sinh viên các bạn này lên rất là nhiều và tôi thấy là đi qua đây rất là khó chịu
tại vì là thực ra là mình tan làm ý mình cũng muốn về nhà nhanh nhưng mà lượng tắt ở đây quá khủng khiếp luôn

Còn đây là nút giao Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi, nơi các sinh viên Đại học Quốc gia, Đại học Kiến trúc, Đại học Hà Nội và nhiều trường đại học khác.
Thường xuyên qua lại.
Theo các chuyên gia, đường Khuất Duy Tiến hiện phải chịu một lưu lượng giao thông gấp tới 22 lần lưu lượng thiết kế.
Trong khi đường Nguyễn Trãi dù đã mở so với trước đây cũng thường xuyên ùn tắc kéo dài.
Và trong số các trường này, Đại học Quốc gia Hà Nội cũng đã nhận quyết định di rời từ năm 2000.
Đây là khu Đại học Quốc gia Hà Nội tại Hòa Lạc.
Dự án này nằm trong đề án quy hoạch tổng thể xây dựng Đại học Quốc gia Hà Nội tại Hòa Lạc.
Được khởi công từ năm 2003, với diện tích trên 1.000 hecta, tổng số vốn lên tới trên 7.000 tỷ đồng.
Nhưng đây là những gì đã được thực hiện trong suốt 16 năm qua.
Những con đường nhựa trải dài nhưng chưa dẫn tới đâu.
Những vỉa hè cỏ mọc um tùm.
Và khu nhà ký túc xá vắng vẻ.
Tới năm 2018, dự án mới làm được 6 tuyến đường, 3 khu nhà.
Đền bù giải phóng mặt bằng được 75% diện tích, nhưng chưa có khu tái định cư cho người dân vào ở.
Theo kế hoạch chính phủ được phê duyệt thì đến năm 2020 hoàn thành giai đoạn 2 thì chúng tôi phải cần khoảng 20.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên hiện nay thì về cái nguồn vốn thì đáp ứng cho dự án thì mới chiếm 10%. Đấy.
Về cái khó khăn thứ hai là công tác giải phóng bằng tái định cư.
Thì trước đây thì cái khu vực dự án đầu tư xây dựng Đại học Quốc gia Hà Nội thì chủ yếu nằm trên địa phận tỉnh Hà Tây.
Khi sáp nhập về Hà Nội thì vì cơ chế chính sách.
Hỗ trợ bồi thường giải phóng mặt bằng tái định cư thì nó có thay đổi và phát sinh những khiếu kiện.
Thứ hai là trong cái thời gian mà chuyển đổi từ Hà Tây về Hà Nội thì có những cái quyết định phê duyệt dự án là chồng lấn trong khu dự án và bây giờ chúng tôi vẫn phải đang giải quyết.
Thứ ba là công tác tái định cư thì hiện nay thì cũng do vướng mắc về nguồn vốn nên dự án tái định cư thì cũng đang dở dang chưa hoàn thành.
Khi mà dự án tái cư chưa hoàn thành thì chúng tôi cũng chưa thể chuyển các cái hộ dân ở trong khu vực ấy ra ngoài dự án.
Và nó cũng gây khó khăn.
Trong công tác giải phóng mặt bằng.
Đáng nói, việc thu hồi đất phục vụ dự án xây dựng Đại học Quốc gia Hà Nội tại Hòa Lạc diễn ra từ năm 2005.
Nhưng đến ngày 3 tháng 3 năm 2016, Bộ Xây dựng mới ban hành quyết định về việc phê duyệt thiết kế bản vẽ thi công và dự toán xây dựng giai đoạn 1.
Dự án khu tái định cư Đại học Quốc gia Hà Nội tại Hòa Lạc gồm phân khu phía Bắc và phía Tây.
Tháng 10 năm 2016, phân khu phía Bắc của dự án này chính thức khởi công.
Tuy nhiên, quá trình thi công gặp nhiều khó khăn, vướng mắc khiến một số hạng mục của dự án phải tạm dừng.
Riêng công tác giải phóng mặt bằng, đến nay mới giải phóng được 50,26 trên 67,29 hecta ở phân khu phía Bắc, còn phân khu phía Tây với diện tích 46,43 hecta chưa giải phóng được hecta nào.
Trước tình hình đó, từ đầu năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đi thị sát công trình, đồng thời yêu cầu Đại học Quốc gia Hà Nội.
Chủ động, tích cực hơn nữa để công trình sớm hoàn thành.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc là chậm trễ 10 năm do giải phóng mặt bằng.
Thì lần này chúng ta phải rút ra những kinh nghiệm gì để có mặt bằng cho Đại học Quốc gia Hà Nội hay là đô thị đại học sắp tới ở Hòa Lạc.
Đây là câu hỏi rất lớn, một trách nhiệm nặng nề, cần thiết của thành phố Hà Nội, của huyện Thạch Thất đối với công trình quan trọng này.
Tinh thần tự chủ, chủ động các đồng chí trong chuyện này quyết liệt hơn.
Thì mới thành công. Cái gì cũng vậy thôi.
Làm sao thủ tướng, phó thủ tướng, bộ trưởng có thể cầm tay chỉ việc, những chuyện này chuyện khác được. Và chính là các đồng chí phải chủ động.
Trong khi đó, việc di rời các trường dân lập cũng không khả quan hơn.
Đây là khu đất tại Mê Linh, Vĩnh Phúc được giao cho trường Đại học Tài chính Ngân hàng Hà Nội từ năm 2000.
Tấm biển này là dấu hiệu hiếm hoi cho thấy đây là khu đất của một trường đại học.
Còn khu nhà này dù có biển hiệu ban quản lý dự án nhưng hiện nay lại là chỗ xay ngô và thu hoạch chuối của người dân địa phương.
Trong khi đó, thì Đại học Tài chính Ngân hàng lại thuê địa điểm trên đường Phạm Văn Đồng để tuyển sinh và giảng dạy.
Diện tích chật hẹp, trong khi giao thông trên tuyến đường Phạm Văn Đồng luôn khó khăn.
Giải thích cho tình trạng này, lãnh đạo nhà trường cho biết quá trình sáp nhập Mê Linh vào Hà Nội.
Khiến các thủ tục phê duyệt phát sinh.
Và tới tận bây giờ, trường vẫn đang chờ đợi kết quả phê duyệt quy hoạch 1/500 của thành phố Hà Nội.
Quy trình về duyệt trên 500 của Vĩnh Phúc thì đã có đối với chúng tôi.
Nhưng mà sau khi chuyển về Hà Nội thì có một số cái quy trình yêu cầu của Ủy ban thành phố Hà Nội, đúng không ạ?
Một số vướng, vướng về mét vuông, vướng về địa giới, vướng về nói tóm lại là quy hoạch cục bộ.
Thì chúng tôi cũng buộc phải điều chỉnh theo cái yêu cầu của Ủy ban thành phố Hà Nội.
Đại diện nhà trường cũng khẳng định những vướng mắc trong quá trình phê duyệt quy hoạch.
Điều chỉnh ảnh hưởng lớn tới kế hoạch hoạt động của nhà trường.
Đồng thời khẳng định đã sẵn sàng khởi công dự án quy hoạch khi quy hoạch 1/500 được phê duyệt.
Đối với một trường đại học thì như chúng tôi hiện nay là đang đi trong cái tình trạng là rất là chật hẹp.
Và rất nhiều các cái thông tin báo chí cũng đã đến gặp chúng tôi rất nhiều lần.
Nhưng mà bởi vì là có một sự vướng mắc về các thủ tục pháp lý.
Do vậy chúng tôi chưa thể triển khai xây dựng được.
Do vậy tôi cũng mong rằng là các cái cấp chính quyền, các cái cấp trung ương hỗ trợ làm sao để chúng tôi.
Một thời gian sớm nhất để chúng tôi triển khai xây dựng.
Chúng tôi đã chuẩn bị tất cả những cái về tài chính, nguồn lực để chuẩn bị xây dựng.
Và đặc biệt chúng tôi cũng đã đặt lịch ra là hội đồng quản trị chúng tôi cũng đã họp và đặt lịch ra là.
Cố gắng làm sao đến ngày 16 tháng 9 năm 2019 để khởi công.
Hai tòa nhà, một tòa là 12.000 mét vuông.
Và trên diện tích là 1.700 mét vuông đất.
Và một tòa là 10 tầng.
Và trên tương đương với lại 18.000 mét vuông.
Tổng cộng hai tòa là 30.000 m2.
Dự toán là gần 300 tỷ đồng.
Trên địa bàn Hà Nội hiện có 96 trường đại học, cao đẳng.
Chiếm khoảng 1/3 số trường đại học cao đẳng và 40% tổng số sinh viên cả nước theo học.
Riêng 4 quận nội thành có 26 cơ sở.
Báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy.
Đất cho một sinh viên đại học cao đẳng trong các trường công lập vào khoảng 35,7 m2.
Chưa đạt một nửa so với tiêu chuẩn mà Việt Nam đề ra từ năm 1985.
Số lượng sinh viên này cũng gây áp lực lớn lên hệ thống hạ tầng xã hội, hạ tầng giao thông của thủ đô.
Dự báo được thực tế đó, năm 2000.
Thực hiện quyết định số 1259 QĐ-TTg phê duyệt quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội đến năm 2030.
Và tầm nhìn đến năm 2050 của Thủ tướng Chính phủ. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu di rời 12 cơ sở giáo.
Dục, trong đó có các trường.
Đại học Công đoàn, Đại học Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp, Đại học Luật Hà Nội, Đại học Ngoại thương.
Đại học Răng Hàm Mặt, Đại học Văn hóa Hà Nội, Đại học Xây dựng, Đại học Y Hà Nội, Đại học Y tế Công cộng.
Viện Đại học Mở Hà Nội, Cao đẳng Công nghệ cao Hà Nội, Cao đẳng Y tế Hà Nội.
Bắt đầu là từ quy hoạch chung thủ đô Hà Nội được duyệt năm 19.
Đã đặt vấn đề.
Và rõ rệt nhất là đến quy hoạch chung được duyệt năm 19.
Thì trong cái quyết định của Thủ tướng thì có đặt ra vấn đề là di dời một số các cái trường đại học ra khỏi các cái nội đô.
Và lúc đó chúng ta đã dùng cái từ là khu vực hạn chế phát triển.
Mà bây giờ chúng ta gọi là nội đô lịch sử.
Đến cái quy hoạch được duyệt 2011.
Sau khi mà mở.
Rộng địa giới Hà Nội.
Thì trong quy hoạch chung đó khẳng định là cần phải di dời trụ sở các cơ sở công nghiệp.
Một số cơ sở giáo dục đại học, y tế và trụ sở bộ ngành ra khỏi các cái nội đô.
Để nội đô nói chung.
Và đặc biệt là đến luật thủ đô.
Thì rất rõ ràng khẳng định là phải có di dời.
Một số các cái.
Nhưng mà trong đó đặc biệt là có chú trọng các trường đại học.
Cùng với đó là chủ trương tạo điều kiện phát triển các trường đại học, cao đẳng, dân lập tại các vùng đô thị vệ tinh, ngoại thành.
Nhằm giảm áp lực cho hạ tầng giao thông, hạ tầng xã hội khu vực nội đô Hà Nội.
Tuy nhiên cho tới nay, sau gần 10 năm mới chỉ di rời được đúng một trường đại học công lập.
Trong khi đó, các dự án xây dựng trường đại học dân lập phía ngoài nội đô Hà Nội cũng bị chậm trễ kéo dài.
Nguyên nhân chính, theo đại diện các trường đại học, là thiếu vốn. Xây dựng cơ sở vật chất các cái nhà học, ký túc xá nọ kia.
Nguồn vốn là ngân sách. Thế bây giờ di rời đến chỗ mới thì ngân sách chỉ có thể hỗ trợ một phần, còn các trường đã phải lo. Ở đây chúng ta thấy là có những trường thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo, nhưng có những trường do các bộ chuyên ngành khác quản lý thì nguồn lực ở đây là rất là khó khăn. Cho nên là không xây dựng được cái cơ sở vật chất đồng bộ. Chúng ta vẽ ra nhiều, chúng ta đưa ra nhiều, nhưng cái nguồn lực cho cái đầu tư cái hệ thống hạ tầng đồng bộ với các công trình khác.
Và cái nguồn lực cho giải phóng mặt bằng và cái công tác giải phóng mặt bằng cũng hết sức là phức tạp.
Cùng với đó, các chuyên gia cũng chỉ ra hàng loạt những hạn chế trong khâu tổ chức thực hiện và giám sát thực hiện.
Trong cái khu vực đại học đấy, trong nó có cái học viện gọi là y học cổ truyền.
Thì có bố trí đất làm nhà ở cho những giáo viên.
Thì cuối cùng các ông ấy lại mang bán cho người khác chứ không phải cho giáo viên.
Và đặc biệt là cái thị như cái khu vực Mỹ Đình.
Có cái khu đại học đấy nhé, bố trí hồi xưa chúng tôi đã làm đấy.
Thì bố trí không thu tiền đất cho các cái trung tâm thương mại.
Thì cuối cùng không phải họ phục vụ sinh viên vì giá rẻ, không ai có tiền nữa cả.
Thì cuối cùng là họ lại cà phê, họ lại karaoke, họ làm các thứ cho dân nơi họ ở.
Và thậm chí sân trường họ cho làm bãi đỗ xe, cho nó biến tướng hết tất cả đi.
Và nó làm loạn tất cả lên.
Là mất cái cân đối của cái chức năng sử dụng của khu vực đấy.
Hay như cái trường Nguyễn Trãi, Đại học Nguyễn Trãi Hà Đông cũ đấy.
Giao đất cho người ta mới khó giải phóng mặt bằng.
Nhưng giao cho các ông rồi thì các ông có chịu xây dựng đâu, các ông lại biến tướng nó đi.
Thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận xây dựng quy hoạch các khu vực đại học.
Nhưng đơn vị thực hiện lại là các trường đại học.
Các trường này vừa thiếu năng lực về tài chính, vừa không có kinh nghiệm huy động vốn cho những dự án xây dựng.
Trong khi đó, một số dự án cơ sở đại học dù đã được phê duyệt, được cấp đất.
Nhưng đã bị sử dụng không đúng mục đích, bị biến tướng và không thu hút được cả giảng viên lẫn sinh viên.
chính vì thế mà chủ trương di rời các trường đại học dù đã có từ gần mười năm trước vẫn dậm chân tại chỗ

Trong khi đó, số lượng sinh viên đổ về Hà Nội mỗi năm lại một đông hơn.
dù hạ tầng trong nội đô đặc biệt là hạ tầng giao thông đã trở nên quá tải